Một vụ cháy nghiêm trọng đã xảy ra tại một xưởng sản xuất ghế sofa thuộc khu đô thị Trung Văn, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội, khiến một người thiệt mạng và 6 người khác bị thương.
Thông tin từ người dân cho biết, khoảng 10 giờ sáng nay ngày 14 tháng 10, một đám cháy lớn bắt nguồn từ một xưởng sản xuất ghế sofa, sau đó nhanh chóng lan sang nhà bên cạnh.
Ngay sau khi phát hiện đám cháy, người dân xung quanh khu vực đã hô hoán nhau dập lửa, đồng thời thông báo cho lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã huy động 14 xe cứu hỏa cùng nhiều chiến sĩ có mặt tại hiện trường để khống chế và tiếp cận đám cháy.
Đến khoảng 12 giờ, đám cháy cơ bản được khống chế.
Theo cảnh sát phòng cháy chữa cháy, thời điểm xảy ra hỏa hoạn, trong khu vực xảy ra cháy có 7 người.
Quá trình tiếp cận hiện trường và dập lửa, cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã cứu được 4 người mắc kẹt trong đám cháy, bao gồm hai cháu bé và hai phụ nữ, hai người khác cũng được hướng dẫn thoát nạn.
Đến khoảng 13 giờ cùng ngày, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Tuy nhiên, lực lượng chức năng vẫn tiếp tục tiến hành công tác khám nghiệm hiện trường cho đến 14 h 15 phút và đã phát hiện một thi thể nạn nhân bị mắc kẹt trong đám cháy.
Hiện tại, các cơ quan chức năng vẫn đang tiến hành điều tra nguyên nhân của vụ việc, đồng thời thống kê mức độ thiệt hại cụ thể.